Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê, năm 2019, cả nước xảy ra trên 7.200 vụ tai nạn lao động.
Tổng số nạn nhân trên 8.000 người, trong đó có trên 1.000 người chết.
Tai nạn lao động xảy ra để lại những hậu quả vô cùng nặng nề cho người bị nạn, gia đình và xã hội.
Tuy nhiên, ở nhiều nơi, cả người sử dụng lao động và người làm công đều thờ ơ với các vấn đề về an toàn lao động.
Ngày hai tháng 1 tại nhà máy alumin Nhân Cơ, xã Nhân Cơ, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Xảy ra tai nạn lao động nghiêm trọng làm một người tử vong.
Nạn nhân là anh Lê Minh Hải sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Anh Hải bị tai nạn khi đang điều khiển xe nâng chở theo vải lọc chạy trong khuôn viên nhà máy đến phân xưởng kết tinh.
Ngày 3 tháng 1, một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng đã xảy ra tại công trình King Night Club.
Đường Cách mạng tháng 8, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, làm một người chết và 6 người bị thương.
Liên tiếp các vụ tai nạn lao động xảy ra trong những ngày qua.
Một lần nữa dóng lên hồi chuông cảnh báo đối với toàn xã hội về việc bảo đảm an toàn.
Phong ngừa những nguy cơ có thể xảy đến trong quá trình lao động sản xuất.
Bởi tai nạn lao động để lại những hậu quả vô cùng nặng nề cho người bị nạn, gia đình và xã hội.
Anh Nguyễn Tiến Đồng hiện đang công tác tại đội quản lý vận hành lưới điện 110 kV của công ty điện lực Yên Bái.
Do vi phạm về khoảng cách an toàn lưới điện, anh mất toàn bộ tay trái, bỏng nặng hai bên chân.
Sau gần một năm phục hồi sức khỏe, anh đã phải chuyển công tác từ chỉ huy trực tiếp trạm 110 kV trở thành chuyên viên hành chính.
Trước đây thì tôi bị tai nạn nghề nghiệp mà năm 2007. Vào thời điểm đó thì tôi đang công tác tại công ty lưới điện cao thế miền Bắc. Thì sau khi phục hồi sức khỏe thì đơn vị đã tiếp tục nhận tôi quay trở lại làm việc.
Công việc mà tôi làm hàng ngày thì hiện tại là phù hợp với sức khỏe của bản thân.
Điện là thành phần thiết yếu của cuộc sống, là huyết mạch của nền kinh tế.
Thế nhưng điện cũng tiềm ẩn những điều vô cùng nguy hiểm.
Đặc biệt đối với những người tham gia quản lý vận hành điện, nguy cơ bị tai nạn lao động rất lớn.
Chỉ một tích tắc không chú ý trong vận hành, thao tác không đúng quy trình.
Thì người công nhân sẽ phải đối mặt với tính mạng của chính mình và đồng nghiệp.
Trên thực tế đã có rất nhiều công nhân viên ngành điện bị tai nạn lao động gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và công việc.
Trong công việc ấy là có thể là khi làm việc là trên cao có thể là nguy cơ là ngã cao chẳng hạn. Rồi.
Nguy cơ trơn trượt, rồi các nguy cơ về mất khoảng cách an toàn.
Hiện có khoảng 22 trên 28 cán bộ kỹ sư trực thuộc Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Phải làm việc trong môi trường, điều kiện đòi hỏi nghiêm ngặt về an toàn lao động.
Trung bình mỗi ngày, tổng công ty có khoảng 3.500 công việc, tương ứng với 26.000 lượt người làm việc trên lưới điện.
Với số lượng công việc, con người làm việc hàng ngày lớn.
Tổng công ty điện lực đã phải đưa ra nhiều giải pháp để phòng ngừa tai nạn lao động.

Cái hệ thống được tận dụng các cái hệ thống cáp quang về truyền dẫn điều hành lưới điện.
Đến nay thì chúng tôi trên toàn bộ hệ thống có khoảng 22.000 thiết bị tham gia để công tác kiểm tra giám sát.
Chúng tôi chỉ có đầu tư có 360 cái màn hình, tương ứng với 360 điểm kiểm tra giám sát trên toàn miền Bắc.
Về công tác an toàn lao động. Như vậy chúng tôi kiểm soát 3 cấp.
Thế thì cái lượng người mà làm công tác.
An toàn nó sẽ ít đi, năng suất lao động sẽ được nâng lên và như vậy là hiệu quả.
Sản xuất sẽ được nâng cao và cái chất lượng kiểm soát an toàn nó lại tốt lên chứ không thể giảm xuống.
Và mình kịp thời ngăn chặn và nhắc nhở được các vi phạm ở hiện trường.
Ngoài ngành điện, ngành than cũng là một trong những ngành có nguy cơ tai nạn lao động cao.
Bụi than và không khí ngột ngạt, nguồn sáng duy nhất là từ ngọn đèn trên mũ.
Bục nước, cháy nổ khí là những nguy cơ mà người lao động luôn phải đối mặt.
Thực tế cho thấy trong nhiều năm qua, gần như năm nào ngành than cũng có các vụ tai nạn lao động.
Nghiêm trọng. Do đó, việc tăng cường bảo đảm an toàn lao động, ngăn chặn những vụ tai nạn đáng tiếc.
Được nhiều công ty khai thác than chú trọng. Công ty than Mạo Khê thuộc phường Mạo Khê.
Thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, với lịch sử khai thác gần 180 năm và hơn 64 năm khôi phục.
Phát triển, nhiều năm nay, ngoài việc đào tạo kỹ năng nghề, nâng cao ý thức.
Kỷ luật cho mỗi cán bộ công nhân để phong ngừa, giảm tối đa tai nạn lao động cho hàng nghìn công.
Nhân, công ty này còn đầu tư vào môi trường sản xuất với công nghệ tiên tiến hiện đại.
Công tác chỉ huy nổ mìn của tôi là cái công việc đặc thù là đặc biệt và cái an toàn.
Nên là không được gọi là sai sót về cái mìn, nên là trước khi nhận lệnh của từ phó quản đốc và chúng tôi vào hiện trường.
Chỉ huy thì là khi tổ chức nạp bắn mìn là phải đuổi người và cử người canh gác làm sao đúng khoảng cách.
Để làm sao khi nạp nổ mìn cho an toàn. Từ đầu năm cho đến nay thì chúng tôi đã đào tạo huấn luyện 21 nội.
Dung. Thế và kèm theo công tác đào tạo huấn luyện thì công tác kiểm tra cũng rất là quan trọng. Cái.
Thứ hai nữa là chúng tôi khi phát hiện những sai phạm của các đồng chí công nhân thì chúng tôi tuyên.
Truyền trực tiếp. Đây là cái cách tuyên truyền gần gũi nhất với người công.

Từ đó người ta có những cái kỹ năng làm việc tốt hơn và giảm thiểu được cái rủi ro trong công việc.
Việt Nam hiện có khoảng 800 doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, trong đó hơn 95% là.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ và 2,3 triệu hộ sản xuất kinh doanh. Tuy quy mô nền kinh tế tiếp.
Tục tăng trưởng nhưng phải đối mặt với một số ngành có nguy cơ rủi ro cao về tai nạn lao động.
Bệnh nghề nghiệp như xây lắp, cơ khí, điện, chế tạo, khai thác than. Trong khi đó, theo đánh giá.
Của các chuyên gia, trình độ công nghệ của các doanh nghiệp Việt Nam vẫn còn lạc hậu so với thế.
Giới và chỉ có một tỷ lệ nhỏ các doanh nghiệp Việt Nam có công nghệ tiên tiến. Sản xuất tại.
Các khu vực làng nghề, kinh tế hộ, khu vực nông nghiệp tuy có phát triển nhưng với công nghệ.
Lạc hậu, chưa được cải thiện, lao động thủ công còn nhiều, hiểu biết của người lao động cũng như người.
Dân còn nhiều hạn chế, người dân cũng chưa có cơ hội tiếp cận nhiều với các kiến thức.
Về an toàn vệ sinh lao động, dự báo nguy cơ, rủi ro mất an toàn vệ sinh lao động trong các khu vực.
Này vẫn gia tăng. Công tác huấn luyện hiện nay theo luật an toàn vệ sinh lao động và theo Nghị định 44.
Thì là người sử dụng lao động là phải đi huấn luyện định kỳ về an toàn vệ sinh lao động.
Thuộc nhóm 1 trong 6 nhóm quy định. Nhưng mà cho đến nay thì các giám đốc doanh nghiệp thường rất.
Ít khi đi huấn luyện mà thường giao cho hoặc là phó giám đốc hoặc trưởng phòng đi tham gia huấn luyện.
Thì đây là một cái mà họ không có cái hiểu biết sâu sắc hơn về công tác này. Ở các nước ấy, trong cái quỹ phòng.
Ngừa tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp thì người ta dành một phần khá lớn cho công tác phòng ngừa.
Bởi vì phòng ngừa chính là phòng ngừa tai nạn lao động và bệnh nghiệp chính là văn hóa an toàn và chính là cái mà chủ.
Để chúng ta giảm bớt được tất cả những cái chi phí sau này.
Tức là người Đức đã tính ra được rằng là nếu anh chi 1 đồng cho phòng ngừa thì anh sẽ giảm được 8 đồng cho cái bồi thường.
Dự kiến 2020 chúng tôi nghiên cứu và đề xuất để sau 2021 có thể đề xuất một cái nghị định riêng.
Về cái bảo hiểm tai nạn lao động nghề nghiệp đối với khu vực không có quan hệ lao động.
Đây là một khu vực mà chiếm cái tỷ lệ rất lớn người lao động tham gia làm việc ở đây nhưng họ chưa được quan tâm.
Cái tỷ lệ này là khoảng trên 60%, khoảng 34 35 triệu người làm việc khu vực này.
Tôi cho rằng đây là một việc rất khó nhưng mà cần có sự trợ giúp của nhà nước, cần có sự tham gia và tuyên truyền tốt.
Và hỗ trợ tốt để người lao động khu vực không có thể tham gia vào các quỹ này.
Chỉ có khi tham gia vào quỹ này thì họ sẽ được hưởng các chính sách.
Từ cái chính sách mà hỗ trợ tuyên truyền rồi hỗ trợ đào tạo huấn luyện.
Rồi chính sách hỗ trợ họ và bảo vệ họ khi họ bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Sau khi luật an toàn vệ sinh lao động được ban hành, công tác hướng dẫn triển khai được quan tâm tổ chức thực hiện.
Các quy định pháp luật về an toàn vệ sinh lao động như chế độ thời gian làm việc.
Thời gian nghỉ ngơi, bồi dưỡng bằng hiện vật, trang bị phương tiện bảo vệ cá nhân.
Danh mục nghề nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm và đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm và bồi thường.
Trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp đã được các cấp, các ngành, doanh nghiệp coi trọng thực hiện.
Chính sách bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp là một trong những chính sách.
Trong cái trụ cột cái an sinh xã hội.
Trong luật đã quy định rất nhiều những chế độ chính sách về bảo hiểm tai nạn lao động nghề nghiệp.
Kế thừa theo từ luật bảo hiểm sang và có sửa đổi bổ sung một số vấn đề.
Đặc biệt là có cái quy định về cái phòng ngừa, cái hỗ trợ phòng ngừa tai nạn lao động bệnh nghề nghiệp.
cho những người tham gia bảo hiểm tai nạn lao động bệnh ngành nghiệp
Đây là những cái điểm rất mới và sáng.
Với cái quy định như thế thì được trích 10%, không quá 10% từ cái quỹ đóng vào quỹ bảo hiểm tai nạn lao động nghề nghiệp.
Để phục vụ cho cái hoạt.
Phòng ngừa mà cái này chủ yếu là hỗ trợ cho doanh nghiệp để họ làm cái công tác phòng ngừa.
Trước đây chúng ta chỉ tập trung giải quyết các cái bồi thường trợ cấp, các cái chính sách cho người lao động.
Thì trong từ khi luật an toàn đã được ban hành thì có cái chính sách phòng ngừa.
Lấy cái phòng ngừa để giảm tai nạn lao động nghề nghiệp là cái chủ đạo.
Còn các cái chế độ thì ta vẫn được xem xét và được thực hiện tốt.
Cùng với việc triển khai hệ thống chính sách pháp luật mới về an toàn vệ sinh lao động.
Sẽ góp phần nâng cao ý thức của người lao động, người sử dụng lao động.
Khi công tác an toàn vệ sinh lao động đã trở thành nề nếp, thói quen.
Sự phối hợp giữa các cấp, các ngành, các doanh nghiệp sử dụng lao động sẽ tốt hơn.
Từ đó nâng cao ý thức và sự quan tâm hơn nữa đến trách nhiệm chăm sóc sức khỏe cho người lao động.
Phần tiếp theo của chương trình, kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số thông tin.
Chính sách liên quan đến người lao động.
Điều 48 Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015 quy định.
Suy giảm 5% khả năng lao động thì được hưởng 5 lần mức lương cơ sở.
Sau đó cứ suy giảm thêm 1% thì được hưởng thêm 0,5 lần mức lương cơ sở.
Điều này đồng nghĩa với việc từ mùng 1 tháng 1 năm 2020.
Suy giảm 5% khả năng lao động được hưởng 7,45 triệu đồng.
Cứ suy giảm thêm 1% thì hưởng thêm 745 đồng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Suy giảm 5% khả năng lao động được hưởng 8 triệu đồng.
Cứ suy giảm thêm 1% thì hưởng thêm 800.000 đồng.
Ngoài mức trợ cấp nêu trên, người lao động còn được hưởng thêm khoản trợ cấp tính.
Theo số năm đã đóng vào quỹ bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Dưới một năm tính bằng 0,5 tháng, sau đó cứ thêm một năm đóng.
Thì được tính thêm 0,3 tháng lương đóng vào quỹ của tháng liền kề trước tháng bị tai nạn lao động.
Theo Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hiện cả nước có hơn 190 cơ sở đào tạo du lịch và tham gia giáo dục đại học.
Giáo dục nghề nghiệp du lịch ở trình độ đại học, cao đẳng, trung cấp, sơ cấp và đào tạo ngắn hạn.
Gồm 65 trường đại học có các khoa du lịch, 55 trường cao đẳng, 71 trường trung cấp.
Mỗi năm toàn ngành cần thêm gần 40.000 lao động.
Nhưng lượng sinh viên chuyên ngành ra trường mỗi năm chỉ khoảng 15 người.
Trong đó hơn 12% có trình độ cao đẳng.
Đại học trở lên. Điều đáng nói, dù được đào tạo chính quy ở các cơ sở đào tạo.
Nhưng khi được tuyển dụng vào làm việc, hầu hết các doanh nghiệp đều phải đào tạo lại.
Hoặc đào tạo bổ sung về kỹ năng, ngoại ngữ, gây lãng phí rất lớn cho xã hội.
Luật giáo dục sửa đổi đã được thông qua năm hai nghìn mười.
Có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2015.
Trong đó có những điều khoản tác động đến công tác tuyển sinh, định hướng nghề nghiệp.
Điểm mới đáng lưu ý là học sinh tốt nghiệp lớp 9 có thể đăng ký học hệ cao đẳng chính quy.
Tổng thời gian học là 4 năm, bao gồm các môn học văn hóa, có hai hình thức đào tạo.
Thứ nhất, được học 4 môn văn hóa và được cấp bằng cao đẳng, không kèm cấp bằng trung học phổ thông.
Nhưng được xác nhận hoàn thành chương trình phổ cập nội dung văn hóa.
Ở hình thức thứ hai, các em được học văn hóa tại trung tâm giáo dục nghề nghiệp, trung tâm giáo dục thường xuyên.
Với hình thức học này, các em được tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân.